Việt Nam hiện có 88,5 triệu tài khoản ngân hàng và con số giao dịch qua kênh Internet tăng 64% về số lượng và 37% về giá trị.
Đồng thời, hệ thống thanh toán của Ngân hàng Nhà nước xử lý khoảng 17 tỷ đô la Mỹ mỗi ngày. Đây là thông tin mới được Ngân hàng Nhà nước công bố.
Cũng theo Ngân hàng Nhà nước, có đến 65% giao dịch thanh toán không dùng tiền mặt đã được miễn và giảm phí trong thời điểm dịch COVID-19 bùng phát vừa qua.
Để tạo điều kiện hơn nữa cho loạt hình thanh toán này phát triển sắp tới.
Chính phủ sẽ ban hành nghị định mới về thanh toán không dùng tiền mặt để phương thức thanh toán này trở nên phổ biến ở nông thôn, vùng sâu, vùng xa cũng có thể thực hiện dễ dàng.
Ngoài ra, Ngân hàng Nhà nước cũng cam kết tiếp tục xây dựng, bổ sung hành lang pháp lý cho hoạt động thanh toán điện tử, trong đó tập trung vào ngân hàng số, thanh toán số.